Hà Tĩnh vừa bắt khẩn cấp đối tượng Phạm Thị Loan sinh năm 1985 về hành vi trộm cắp tài sản, thu giữ 50 triệu đồng và một số tang vật liên quan đến vụ án.
Tại cơ quan điều tra, Loan khai nhận cách đây hơn một tháng, Loan quen biết anh Phạm Văn Thanh qua mạng Zalo.
Ngày năm tháng 1, anh Thanh rủ Loan vào Hà Tĩnh.
Sáng ngày 7 tháng 1, khi đến thành phố Hà Tĩnh, cả hai vào thuê phòng tại khách sạn Minh Đức để nghỉ.
Đến khoảng hơn 13 giờ cùng ngày, khi anh Thanh có việc phải ra ngoài thì Loan đã lục túi xách lấy đi 100 triệu đồng tiền mặt, sau đó bắt xe về Hải Phòng lẩn trốn.
Khi về tới phòng kiểm tra tài sản đã bị mất nên anh Thanh đã đến trình báo cơ quan công an.
Đến ngày 20 tháng 1 năm 2016, Công an thành phố Hà Tĩnh đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Phạm Thị Loan.
Công an tỉnh Nghệ An vừa phát hiện hai vụ vận chuyển tập kết lâm sản trái phép tại bản Cao Vèo, xã Phúc Sơn, huyện Anh Sơn.
Thu giữ khoảng 26 mét khối gỗ các loại.
Vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 21 tháng 1 năm 2016, tại khu vực bản Cao Vèo, xã Phúc Sơn, huyện Anh Sơn.
Lực lượng chức năng phát hiện khoảng 30 cây gỗ tròn và gỗ phiến có trọng lượng gần 8 mét khối, được các đối tượng sử dụng xe mô tô để làm phao thả trôi.
Rồi tập kết tại khu vực khe suối chờ vận chuyển đi tiêu thụ, còn các đối tượng đã bỏ trốn.
Trước đó, trong quá trình tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Anh Sơn đã phối hợp với đội cảnh sát điều tra hình sự. Dạ anh ra đấy. Ra.
Kinh tế, ma túy.
Tiến hành xác minh, phát hiện 20 mét khối gỗ các loại được cất giấu trong khe suối và bụi rậm.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản và thông báo để truy tìm chủ nhân số gỗ trên nhưng không có ai đến nhận.
Hiện công an huyện Anh Sơn đã thu giữ số gỗ trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, Chi cục Thú y Thành phố Hồ Chí Minh cho biết qua kiểm tra một lò mổ heo trên địa bàn thành phố.
Đơn vị này đã phát hiện nhiều cá thể heo có kết quả dương tính với sabutamol.
Một hóa chất trong ngành y tế bị cấm.
Trong sản xuất thức ăn chăn nuôi.
Tại lò mổ heo Nam Phong, quận Bình Thạnh, tổ công tác phát hiện 58 con heo có nguồn gốc từ Bình Thuận.
Và 66 con heo từ Đồng Nai có kết quả dương tính với sabutamol.
Theo Chi cục Thú y Thành phố Hồ Chí Minh, từ đầu tháng 1 năm 2016 đến nay.
Đơn vị đã phát hiện gần 1.000 con heo nhiễm chất cấm sabutamol.
Đây là hóa chất có tác dụng tạo nạc, tăng trọng cho heo.
Đặc biệt trong những mẫu được lấy có nhiều mẫu với hàm lượng chất cấm vượt ngưỡng cho phép tới hàng nghìn lần.
Tình trạng nguồn heo nhập vào thành phố Hồ Chí Minh để tiêu thụ bị nhiễm chất cấm.
Tri cục Thú y tp Hcm đã gửi công văn kèm giấy chứng nhận kiểm dịch cho các tỉnh.
Để xác minh, xử lý triệt để những hộ cá nhân, trang trại có heo nhiễm chất cấm. Bản tin thời sự 120 giây xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.